Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng.
Người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng đều trú tại tỉnh Phong Sa Ly của Lào đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg, một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt thì các đối tượng đã chống trả quyết liệt, hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế và bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an thành phố Thái Bình vừa khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng Nguyễn Sơn Thành trú tại tỉnh Nam Định.
Hoàng Thái Tuấn, Lê Bảo Tín, Vũ Thanh Sang cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phạm Trung Thành chú tại tỉnh Thái Bình về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi làm việc và nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an thu giữ hai máy tính xách tay, 7 điện thoại di động, hai máy in màu.
Con dấu cùng nhiều giấy tờ văn bằng tài liệu giả của cơ quan nhà nước.
Đường dây trên hoạt động từ tháng 8 năm 2022 do Nguyễn Sơn Thành cầm đầu.
Các đối tượng đã đăng lên mạng xã hội Facebook chạy quảng cáo nhận làm bằng cấp các loại giấy tờ giả.
Cam kết phôi thật bằng thật.
Để vận chuyển giấy tờ giả cho các cá nhân đặt hàng, Lê Bảo Tín là quản lý bưu cục thuộc công ty.
Chuyển phát nhanh GNT sẽ chuyển các giấy tờ giả cho Thành đăng ký tên sản phẩm khác.
Chọn hình thức thanh toán chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Nếu các đơn hàng bị chuyển hoàn về biêu cục thì Tín sẽ hủy toàn bộ các đơn hàng.
Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ đối tượng Võ Văn Quý.
Trú tại thành phố Cao Lãnh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
sáng ngày hai mươi sáu tháng
Tháng 5, công an xã Mỹ Tân, thành phố Cao Lãnh nhận được tin báo xảy ra vụ mất trộm xe máy.
Tại nhà trọ trên địa bàn xã Mỹ Tân.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau hơn 1 giờ gây án, công an thành phố Cao Lãnh đã bắt giữ đối tượng Quý.
Qua làm việc, đối tượng Quý thừa nhận đã trộm xe tại nhà trọ mình đang thuê.
Rồi đem đi kiếm chỗ bán thì bị phát hiện bắt giữ.
Vận chuyển hàng cấm là thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trần Việt Thái chú tại tỉnh Tiền Giang và Dương Hoàng Minh Tâm chú tại thành phố Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long bắt giữ.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Đã bắt quả tang Thái điều khiển xe ô tô đang giao hàng cho Tâm và Nhâm Hồng Loan, chú tại thành phố Vĩnh Long.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô trên thì phát hiện trên xe có 17.350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Gồm Z, Hero và Scott.
Tiếp tục kiểm tra bên hông nhà của Loan thì thu giữ thêm 950 bao thuốc lá ngoại nhập lậu các loại.
Thái khai nhận vận chuyển số thuốc lá nhập lậu trên từ cửa khẩu Bình Hiệp, tỉnh Long An về Vĩnh Long.
Để giao cho Tâm và Loan lấy tiền công.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đang củng cố hồ sơ.
Xử lý vụ việc hai em học sinh trung học cơ sở đi xe máy bốc đầu.
Sau đó đăng Facebook khoe với bạn bè, gây bất an dư luận, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo tường trình, hai em đã lấy xe máy của người thân biểu diễn bằng cách bốc đầu.
Chạy xe máy bằng một bánh.
Thấy một số bạn học cùng trường, cả hai đã nhờ bạn quay lại clip mình bốc đầu.
Sau đó đăng lên Facebook cá nhân để khoe.
Đến ngày 24 tháng 5, qua xác minh, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài.
Đã mời phụ huynh của hai em và chủ xe lên cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an thì cả hai đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Lực lượng công an cũng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với các lỗi.
Điều khiển xe chạy bằng một bánh đối với xe hai bánh.
Không có gương chiếu hậu bên trái và người.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Nghe Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Trình bày tờ trình dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Việc xây dựng, ban hành luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Là cần thiết bởi trên cơ sở quy định mới của Bộ luật Lao động năm 2019.
Và tính chất đặc thù của lực lượng công an nhân dân.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan.
Hạ sĩ quan, công nhân công an tại Luật Công an Nhân dân cho phù hợp.
Bên cạnh đó, Luật Công an Nhân dân 2018 chưa quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí.
Về thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan công an nhân dân.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Nên việc áp dụng còn khó khăn bất cập.
Quy định về cấp bậc hàm cao nhất đối với chức vụ chức danh của sĩ quan công an nhân dân.
Còn một số vướng mắc.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích sau.
Thể chế hóa nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh.
Chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thể chế hóa quan điểm chỉ đạo.
Điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu tại nghị quyết số 28 ngày 25 ngày 23 tháng 5 năm 2000.
Của hội nghị lần thứ 7 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Từ năm 2021 thực hiện điều chỉnh tuổi nghỉ hưu theo mục tiêu tăng tuổi nghỉ hưu chung.
Thu hẹp dần khoảng cách về giới trong quy định tuổi nghỉ hưu.
Đối với những ngành nghề đặc biệt.
Người lao động được quyền nghỉ hưu sớm hoặc muộn hơn 5 tuổi so với tuổi nghỉ hưu chung.
Về nội dung cơ bản của dự án luật.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm cho biết sẽ sửa đổi một số khoản.
Tại 5 trên 46 điều luật của Luật Công an Nhân dân hiện hành.
Điều 22 sửa đổi bổ sung khoản 4 theo hướng.
Thời hạn xét thăng bậc hàm từ đại tá lên thiếu tướng phải còn ít nhất đủ 3 năm công tác.
Điều 23 bổ sung nội dung khoản 1 theo hướng.
Bổ sung quy định giao Chính phủ quy định cụ thể tiêu chuẩn, tiêu chí thăng cấp bậc hàm cấp tướng.
Trước thời hạn.
Đối với sĩ quan Công an Nhân dân có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Điều 25 sửa đổi bổ sung một số điều tại khoản 1, khoản 2 và khoản 4 theo hướng.
Bổ sung quy định cụ thể 6 vị trí có bậc hàm cao nhất là cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Gồm một vị trí có cấp hàm cấp tướng là thượng tướng.
Vị trí có cấp hàm cao nhất là thiếu tướng.
Quy định trưởng công an thành phố thuộc thành phố trực thuộc Trung ương.
Và trung đoàn trưởng có bậc hàm cao nhất là đại tá.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng cho biết luật sẽ bổ sung quy định và tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất.
Của công nhân công an, nam tăng 2 tuổi, nữ tăng 5 tuổi, tăng 2 tuổi của sĩ quan, hạ sĩ quan.
Bổ sung quy định kéo dài hạn tuổi phục vụ cao nhất đối với sĩ quan công an nhân dân.
Trong trường hợp đặc biệt.
Ngoài ra, sửa đổi bổ sung khoản 3, khoản 4 điều 30, sửa đổi bổ sung khoản 2 điều 42.
Theo hướng chính phủ quy định chế độ chính sách của công nhân công an.
Trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới cho biết.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh nhất trí với sự cần thiết ban hành luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Luật Công an Nhân dân với những lý do như đã nêu trong các tờ trình của Chính phủ.
Và cho rằng việc ban hành luật này nhằm thể chế hóa các quan điểm chỉ đạo của Đảng.
Tiếp tục hoàn thiện pháp luật về công an nhân dân, thực hiện chế độ chính sách.
Đối với lực lượng công an nhân dân, bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ với quy định.
Của Bộ luật Lao động về độ tuổi nghỉ hưu của người lao động, khắc phục một số khó khăn.
Vướng mắc phát sinh trong thực tiễn công tác, chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trình bày tờ trình.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam trước Quốc hội.
Trình bày tờ trình, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, qua rà soát các quy định của luật xuất cảnh nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam năm 2019 và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài.
Tại Việt Nam năm 2014, sửa đổi bổ sung năm 2019, chưa đáp ứng được các yêu cầu chính trị.
Pháp lý và thực tiễn. Do đó, việc xây dựng dự án luật nhằm thể chế hóa các chủ trương chính sách của Đảng, đáp ứng.
Yêu cầu của Quốc hội và tiến trình cải cách thủ tục hành chính, chuyển đổi số của chính phủ.
Việc xây dựng luật nhằm đảm bảo các mục đích góp phần đơn giản hóa thủ tục, đẩy mạnh.
Thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường điện tử, tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho công dân Việt Nam.
Trong việc cấp giấy tờ xuất cảnh và người nước ngoài nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh cư trú tại Việt Nam.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội, vừa đảm bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý, đảm bảo đồng bộ thống nhất và nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước.
Về nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo điều kiện cho các nhà đầu tư và tìm hiểu thị trường đầu tư.
Dự thảo luật có 3 điều.
Điều 1 sửa đổi 13 điều khoản của Luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam năm 2000.
Tập trung vào hai nhóm nội dung.
Điều 2 sửa đổi 7 điều khoản của luật nhập cảnh xuất cảnh.
điều hai sửa đổi bảy điều khoản của luật nhập cảnh cư trú của người nước ngoài tại việt nam năm hai nghìn mười bốn
Sửa đổi bổ sung năm 2019, tập trung vào hai nhóm nội dung.
Điều 3 quy định về hiệu lực thi hành.
Dự thảo luật bổ sung khoản 9 và điều 15, sửa đổi khoản 2 điều 28, sửa đổi khoản 2 điều 32.
Để bổ sung hình thức nộp hồ sơ trên môi trường điện tử đối với thủ tục đề nghị cấp hộ chiếu phổ thông.
Báo mất hộ chiếu phổ thông trên môi trường điện tử, khôi phục giá trị sử dụng hộ chiếu phổ thông.
Bãi bỏ quy định nộp bản chụp chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Đối với trường hợp có sự thay đổi thông tin về nhân thân so với thông tin trong hộ chiếu đã cấp lần gần nhất.
Và bãi bỏ quy định nộp bản sao giấy khai sinh hoặc trích lục khai sinh đối với người chưa đủ 14 tuổi.
Đã được cấp mã số định danh cá nhân.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng đề xuất phân cấp giải quyết việc trình báo mất hộ chiếu phổ thông.
Từ Cục Quản lý xuất nhập cảnh về công an cấp tỉnh, từ công an cấp tỉnh về công an cấp huyện, từ công an cấp huyện.
Về công an cấp xã, dự thảo luật cũng bổ sung nhiều quy định để tiếp tục tạo điều kiện hơn nữa.
Cho người nước ngoài nhập xuất cảnh Việt Nam.
Theo đó, dự thảo luật sửa đổi bổ sung quy định tại các điều 7 và 9 để nâng hạn thị thực điện tử.
Từ 30 ngày lên 3 tháng có giá trị một lần hoặc nhiều lần, sửa đổi bổ sung quy định tại điều 19A.
Để mở rộng diện cấp thị thực điện tử cho công dân tất cả các nước vùng lãnh thổ.
Và giao cho Chính phủ quyết định danh sách cụ thể các nước, vùng lãnh thổ trên cơ sở.
Đảm bảo quốc phòng, an ninh quốc gia, trật tự an toàn.
Xã hội, phù hợp với chính sách đối ngoại và phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam. Sửa đổi bổ sung điều 31 để nâng thời hạn tạm trú từ 15 ngày lên 45 ngày đối với công dân của nước.
Được Việt Nam đơn phương miễn thị thực và được xem xét giải quyết cấp thị thực gia hạn tạm trú.
Theo các quy định khác của luật.
Bên cạnh đó, Bộ Công an cũng đề xuất quản lý chặt chẽ cư trú người nước ngoài tại Việt Nam.
Góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã.
Hội, bổ sung trách nhiệm của cơ sở lưu trú, bổ sung nghĩa vụ của người nước ngoài.
Trong việc xuất trình hộ chiếu và giấy tờ có giá trị cư trú tại Việt Nam cho cơ sở lưu trú.
Để thực hiện khai báo tạm trú theo quy định.
Quy định trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác có liên quan đến hoạt động của người nước ngoài.
Cư trú tại Việt Nam.
Trình bày báo cáo tóm tắt thẩm tra dự án luật, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Lê Tấn Tới nhấn mạnh, việc sửa đổi bổ sung một số quy định của các luật về xuất nhập cảnh hiện hành.
Góp phần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, tạo điều kiện thuận lợi.
Thu hút hơn nữa người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, góp phần thúc đẩy phục hồi kinh tế xã hội.
Sau đại dịch covid mười chín.
Việc xây dựng dự án luật đã bám sát các chủ trương đường lối của Đảng, các quy định của dự thảo luật.
Phù hợp quy định của hiến pháp, bảo đảm tính thống nhất với hệ thống pháp luật, tương thích với điều ước.
Quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên, bảo đảm tính khả thi, đáp ứng các yêu cầu cấp bách.
Của thực tiễn. Cũng trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự kiến.
Chương trình giám sát của Quốc hội năm 2024.
Còn trong phiên làm việc buổi chiều ngày hôm nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật.
Xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh.
người dân việt nam
Của người nước ngoài tại Việt Nam trước Quốc hội.
Cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Đa số đại biểu bày tỏ đồng tình với việc cần thiết sửa đổi, bổ sung luật Công an Nhân dân.
Để phù hợp với thực tiễn, đảm bảo sự đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Công an Nhân dân năm 2018.
Vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu thì cái đấy nó cũng thể hiện là một bước để thể chế hóa.
Cái nghị quyết 28 hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Về tăng tuổi nghỉ hưu và đổi mới chính sách bảo hiểm xã hội.
Thì đương nhiên là lực lượng vũ trang nói chung và lực lượng công an nói riêng thì phải.
Cũng phải thực hiện cái lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu để bảo đảm phù hợp với quy định của Bộ luật Lao động.
Qua quá trình nghiên cứu, cá nhân tôi thấy rằng là hồ sơ dự án.
Các nội dung liên quan đủ điều kiện để trình Quốc hội thông qua tại kỳ họp lần này.
Việc thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn thì Luật Công an nhân dân chưa quy định cụ thể.
Về tiêu chí, tiêu chuẩn và có thành tích đặc biệt xuất sắc nên khó triển khai thực hiện trên thực tế.
Nên việc luật hóa các quy định nêu trên và giao chính phủ quy định cụ thể là cần thiết.
Nhằm đảm bảo tính minh bạch, khả thi, dễ thực hiện.
Cơ quan soạn thảo nên cân nhắc nghiên cứu là chúng ta sẽ.
Quy định những cái nội dung có tính chất nguyên tắc trong dự thảo luật.
Và sau đó thì chúng ta giao cho chính phủ trên cơ sở những cái nguyên tắc đã được quy định trong luật.
Thì chính phủ sẽ quy định những cái tiêu chí điều kiện cụ thể đối với lại từng lực lượng.
Và từng đối tượng cụ thể để chúng ta xét thăng quân hàm trước thời hạn.
Liên quan đến dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh.
Quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Các ý kiến bày tỏ nhất trí về sự cần thiết sửa đổi, bổ sung luật.
Với những căn cứ chính trị, pháp lý, thực tiễn trong tờ trình của Chính phủ.
Góp phần tiếp tục cải cách thủ tục hành chính trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Cho phù hợp với thực tiễn hiện nay, tạo điều kiện thuận lợi.
Thu hút hơn nữa người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy phục hồi kinh tế xã hội sau đại dịch covid mười chín.
Và ngay từ đầu năm 2022, Thái Lan đã có rất nhiều các chính sách về gia hạn visa.
Kéo dài thời gian lưu trú cũng như là tạo điều kiện thuận lợi.
Để có thể nhập cảnh bằng cái hình thức online.
Cũng như là tất cả các cửa khẩu của họ thì chúng ta cũng chưa làm.
Thì 3 tháng đầu năm 2023 thì chúng ta cũng đạt được khoảng độ 3,7 triệu khách du lịch quốc tế.
Thế nhưng tuy nhiên so với cái mục tiêu 8 triệu khách năm nay.
Thì nó cũng là một cái thách thức.
Một số cái con số như vậy chúng ta thấy rằng là cái tháo gỡ về các cái thủ tục visa.
Là một trong những cái chìa khóa hết sức là quan trọng để giúp cho du lịch Việt Nam.
Chúng ta có thể cất cánh.
Sửa để mở rộng cái việc đối tượng được cấp hộ chiếu phổ thông.
Theo thủ tục rút gọn theo quy định tại điều 17 của luật hiện hành.
Với cái nội dung sửa đổi này thì bảo đảm yêu cầu của thực tiễn.
Nhất là điều kiện để một số người không có hộ chiếu mà cần về nước ngay.
Tạo điều kiện bảo đảm quyền lợi cho công dân Việt Nam.
Đối với công dân Việt Nam chúng ta hiện nay đi ra nước ngoài.
Thì chúng ta cũng thấy rằng là có những cái thủ tục.
Những cái trình tự thủ tục.
Chúng ta cần phải thay đổi để tạo điều kiện hơn nữa.
Cho công dân Việt Nam chúng ta xuất cảnh ra nước ngoài.
Thì tôi nghĩ rằng là cái yêu cầu cấp thiết và đặc biệt là cái yêu cầu thực tiễn.
Đặt ra vấn đề sửa, dùng một luật sửa hai cái luật liên quan đến xuất nhập cảnh.
Thì tôi hoàn toàn nhất trí.
Qua thảo luận, các đại biểu cũng bày tỏ đồng tình với dự thảo luật.
Quy định nâng thời hạn của thị thực điện tử từ 30 ngày lên 3 tháng.
Có giá trị một lần hoặc nhiều lần.
Đại biểu đánh giá quy định này là rất cần thiết đối với du khách đi Việt Nam.
Và qua các quốc gia khác để du lịch, sau đó có thể quay trở lại Việt Nam.
Việc này tránh được những phiền toái khi cấp lại thị thực.
Và cũng phù hợp với luật pháp quốc tế.
Như vừa được đề cập cách đây ít phút thì dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật Công an Nhân dân do Bộ Công an chủ trì xây dựng sẽ được xem xét.
Cho ý kiến thông qua tại kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Một trong những điểm đáng chú ý tại luật sửa đổi lần này.
Bên cạnh việc đề xuất tăng số lượng cấp tướng cho lực lượng công an.
Bộ Công an cũng đề xuất tăng tuổi phục vụ đối với sĩ quan, hạ sĩ quan công an nhân dân.
Quy định này hiện đang nhận được sự đồng thuận cao và cũng được đánh giá là phù hợp.
Với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của Bộ luật Lao động năm 2015.
Vừa phù hợp với thực tiễn chiến đấu công tác của lực lượng công an nhân dân.
Với 21 năm tham gia cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thiếu tá Nguyễn Tiến Hưng đã trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau.
Đến nay đồng chí đang đảm nhận nhiệm vụ trưởng công an xã Thống Nhất.
Nếu quy định hạn tuổi được tăng lên theo luật Công an Nhân dân sửa đổi được thông qua.
Thiếu tá Hưng sẽ có thêm thời gian truyền kinh nghiệm công tác của bản thân.
Để xây dựng lực lượng kế cận cho ngành.
Thực ra nó là nếu mà 50 hoặc 55 năm thì vẫn còn sức khỏe.
Vẫn đủ tỉnh táo, minh mẫn để làm việc và để cống hiến.
Và để truyền đạt lại những kinh nghiệm qua quá trình công tác của mình.
Cho thế hệ đi sau.
Nhiều cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an nhân dân cũng bày tỏ sự đồng thuận.
Với đề xuất nâng hạn tuổi phục vụ cao nhất của sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an.
Tăng tuổi phục vụ thì đương nhiên là mình sẽ có nhiệt huyết hơn trong công việc.
Bởi vì là mình vẫn đang có cái được đóng góp tiếp.
Thì mình sẽ có đam mê hơn là có thể kéo dài được phục vụ hơn.
Và cộng thêm là sẽ cảm thấy là gắn bó lâu dài được với là cơ quan hơn.
Bây giờ toàn bộ số anh em mà đang làm bảo vệ.
Nếu theo quy định này, hạn tuổi rồi thì cấp hàm như này về rất sớm, rất phí.
Vấn đề thứ hai là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cũng rất nhiều lần.
Và hiện nay chúng ta cũng đang thực hiện là phải kéo dài thêm độ tuổi cho các đồng chí này.
Gần như là đấy, nó rất phí.
Bây giờ được đào tạo rồi này, độ tuổi thì đang chín này.
Thì cái chuyện nói chung đối với cán bộ là được kéo dài thêm tôi cho là rất hợp lý.
theo dự thảo bộ công an đề xuất tăng hạn tuổi phục vụ cao trí
Tăng hạn tuổi phục vụ cao nhất với nam công an từ 60 lên 62, nữ tăng 5 tuổi thành 60.
Hiện tuổi phục vụ cao nhất trong ngành là 60 tuổi, kể cả cấp tướng.
Bộ Công an cho biết, việc đề nghị tăng tuổi đã được nghiên cứu, đánh giá kỹ lưỡng.
Trên cơ sở vị trí, tính chất công việc đặc thù trong lực lượng và đặc điểm giới.
Nếu mà được Quốc hội thông qua và thực hiện trên thực tế thì theo cái đánh giá tác động của ban soạn thảo.
Thì những cái quy định này sẽ có tác động tích cực đối với xã hội.
Đặc biệt là sẽ tiết kiệm được cái nguồn lao động mà có cái chất lượng cao trong công an nhân dân. Đấy.
Đáp ứng yêu cầu về tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế mà theo cái chủ trương đường lối của Đảng trong cái tình hình hiện nay.
Trên cơ sở quy định của Bộ Luật Lao động năm 2019, với tính chất đặc thù của lực lượng công an.
Cần phải sửa đổi quy định hiện hành về hạn tuổi phục vụ cao nhất của.
Sĩ quan, hạ sĩ quan, công nhân công an được đánh giá là cần thiết và phù hợp.
Việc kéo dài tuổi đối với một số trường hợp cũng sẽ tận dụng được nguồn nhân lực chất lượng cao trong công an nhân dân.
Dự kiến, dự án luật Công an Nhân dân sửa đổi bổ sung sẽ được Quốc hội xem xét cho ý kiến và thông qua tại kỳ họp thứ 5 theo hình thức một kỳ họp.
Tiếp tục với một số tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an huyện Điện Biên vừa phá thành công chuyên án bắt quả tang hai đối tượng quốc tịch Lào có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy và một khẩu súng quân dụng.
Vào ngày 26 tháng 5 tại khu vực bản Gia Phú A, xã Na Tông, huyện Điện Biên, lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Ly A Hoa và Trang Tơ Vàng.
Đều trú tại cụm bản Vụ Pao Căng, huyện Nhọt U, tỉnh Phong Sa Ly, Lào, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét đối tượng, tổ công tác thu giữ 8 bánh heroin khối lượng khoảng 2,8 kg, một khẩu súng ngắn và 8 viên đạn.
Khi bị vây bắt thì các đối tượng đã chống trả quyết liệt hòng tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã đưa ma túy từ Lào sang Điện Biên để bán kiếm lời.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai hiện đã lấy lời khai của hàng trăm người dân được cho là nạn nhân của vụ vỡ hụi với số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Bước đầu lực lượng công an xác định chủ hụi là một phụ nữ sinh năm 1989, trú tại huyện Thống Nhất và chồng ở tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Hình thức chơi hụi là hai vợ chồng đã đứng ra huy động tiền của nhiều người dân với hình thức là hụi ngày, tuần và tháng.
Trong vụ vỡ hụi lần này, số nạn nhân đã lên tới gần 200 người với tổng số tiền hơn 40 tỷ đồng.
Trong đó số tiền chơi hụi của một cá nhân cao nhất lên tới hơn 4 tỷ đồng, người ít nhất cũng gần 10 triệu đồng.
Công an huyện Thống Nhất đang tiếp tục thu thập thông tin từ những người liên quan để củng cố hồ sơ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Các bác sĩ tại bệnh viện Chợ Rẫy đang cố gắng dùng các phương pháp điều trị tốt nhất để cứu hai anh em ngộ độc botulinum do trong những ngày vừa qua.
Tiền lượng của hai bệnh nhân này đang ngày một xấu đi.
Riêng các bệnh nhi có liên quan đến botulinum thì đang có khởi sắc với trường hợp một cháu bé đã xuất viện.
Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy, ở ngày thứ 14 nhập viện điều trị của hai bệnh nhân nhiễm độc tố botulinum, sức khỏe của hai anh em đang có chiều hướng xấu.
Người em nhập viện trong tình trạng nặng liệt cơ, sức cơ tứ chi 1 trên 5. Đến thời điểm hiện tại chưa thấy có sự cải thiện, hồi phục.
Riêng người anh, ngay thời điểm nhập viện, bệnh nhân này có tình trạng khá hơn người em, nhưng sau 14 ngày, tình trạng liệt cơ đang diễn tiến xấu, sức cơ chỉ còn 2 trên.

Hai đang nằm tại phòng hồi sức tích cực của khoa bệnh nhiệt đới.
Riêng cháu bé 14 tuổi bị ngộ độc botulinum trước đó, điều trị tại Bệnh viện Nhi Đồng 2, sức khỏe đã ổn định và được xuất viện, tái khám theo lịch hẹn.
Hai em còn lại vẫn đang được thở máy và theo dõi sát tình trạng sức khỏe.